Thưa quý vị, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Đây không phải là vụ việc cá biệt, bởi trước đó thì truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Nhiều nhóm tự xưng hội thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ sinh hoạt lén lút.
Và có nhiều hoạt động trái với thuần phong mỹ tục tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đáng chú ý có những nhóm tụ tập đông người không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Mà còn tiềm ẩn lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tụ tập lén lút để hoạt động truyền đạo trái phép, lúc lực lượng công an kiểm tra thì không hợp tác, thậm chí chống đối.
Thì hiện nay trên địa bàn tỉnh thì số đối tượng mà tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này.
Là khoảng dao động khoảng là 115 người, trong đó là hầu hết số cốt cán tích cực là 2/3 là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương ở Hà Nội bắt vào tham gia, lôi kéo người ở địa bàn này tham gia.
Thì người nào mà dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng các thủ đoạn khác để ngăn cản.
Hoặc ép buộc người khác thực hiện cái quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Đã bị xử lý kỷ luật.
Hoặc xử phạt vi phạm hành chính về một trong các cái hành vi này mà còn vi phạm thì mức hình phạt cao nhất sẽ là 1 năm tù.
Đặc biệt là trường hợp phạm tội có tổ chức hoặc là phạm tội từ hai lần trở lên hoặc gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Thì có thể bị phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Bên cạnh đó thì cái việc mà vi phạm chỉ thị giãn cách, nếu mà để lây lan cái dịch bệnh thì có thể bị xử lý hình sự về tội.

Và đức thánh của họ là số một trong toàn vũ trụ này.
Những thành viên trong tổ chức thường chọn các đối tượng để lôi kéo là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc.
Gia đình phản ứng kịch liệt, nhưng con tôi có bảo là mọi sự việc phải vượt qua mới thành đạt.
Và tôi thấy kể từ ngày đi đến giờ là kinh tế gia đình sa sút rất lớn, tình cảm trong họ, trong gia đình cũng mất hết.
Đẻ con ra 21 năm trời mà đến trời con lại đền đáp công ơn bố mẹ, nói là bố mẹ.
Không phải là con có, không phải là mẹ bố mẹ của con.
Cháu lên cháu phá hết bàn thờ.
Xong em túm lại thì phá mới bế mà được ít, còn bát hương chưa kịp bế.
Thì thông thường những cháu mà đã tham gia vào tà đạo này là có dấu hiệu là không ăn đồ cúng này.
Rồi là không thờ cúng tổ tiên này.
Rồi là có những cái suy nghĩ là nó lệch lạc.
Trong đó là có nhiều cháu là có cái biểu hiện là xem cha mẹ.
Mà khi cha mẹ thờ cúng là xem cha mẹ.
Thậm chí là cha mẹ ngăn cản là đó là thế lực của ma quỷ.
Đồng thời là các cháu.
Có biểu hiện bất thường.
Có những lời nói cử chỉ là trái với bình thường.
Đặc biệt là có một số cháu là có biểu hiện giống như là loạn thần, mất trí.
Tôn giáo ở Việt Nam đều hướng con người tới những cái suy nghĩ và hành động lương thiện.
Tôn trọng những cái phong tục tập quán bản địa.
Khi truyền bá có ý thức xây dựng cộng đồng xã hội yên bình phát triển.
Tuy nhiên thì từ sự việc một thời gian qua có những cái nhóm, có những cái hội truyền đạo.
Cho thấy là xã hội và người dân còn hết sức tỉnh táo trước cái tổ chức.
Các hội nhóm mượn danh tôn giáo để truyền bá tà đạo.
Ép buộc người khác có hành vi trái với cái thuần phong mỹ tục, đi ngược lại truyền thống văn hóa của dân tộc.
Đây cũng là sự cảnh báo sâu sắc về cái tình trạng mà lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để trục lợi.
Vi phạm pháp luật, ảnh hưởng tiêu cực đến hạnh phúc gia đình.
Lực lượng công an các tỉnh thành trên cả nước.
Đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia vào tổ chức tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo trước những luận điệu mà các nhóm này giao giảng để lôi kéo.